Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tối qua trên quốc lộ 279, tổ công tác 1266 chủ trì phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Tuần Giáo.
Công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên kiểm tra xe khách chạy tuyến Điện Biên Thanh Hóa.
Và phát hiện hai đối tượng đang vận chuyển một số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng là Nguyễn Hữu Kiên và Bùi Văn Luận đều trú tại huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Khám xét đối tượng thu giữ 26 gói chứa 5.200 viên ma túy tổng hợp được cất giấu trong bao gạo.
Tiếp tục khám xét phát hiện đối tượng Nguyễn Hữu Kiên cất giấu trong bao thuốc lá 8 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Kiên và Luận khai nhận mua số ma túy trên với giá 50 triệu đồng.
Đang trên đường mang về Thanh Hóa tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện tổ công tác đã bàn giao hai đối tượng cùng tang vật cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên để tiếp tục điều tra.
Tại Hà Nam, 10 đối tượng có hành vi mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy bay lắc trong quán karaoke.
Vừa bị công an huyện Thanh Liêm bắt giữ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy phối hợp với công an xã Thanh Tâm, huyện Thanh Liêm kiểm tra hành chính.
Phát hiện bắt quả tang 9 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Vitamin C.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Một túi ni lông chứa chất bám dính tinh thể màu trắng nghi là ketamin.
Cùng một số vật chứng liên quan.
Bước đầu lực lượng công an xác định Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1993.
Trú ở thôn Thong, xã Khanh Tâm là đối tượng cầm đầu tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Trần Văn Quang là đối tượng đã bán, cung cấp ma túy cho các đối tượng để bay lắc.
Thưa quý vị và các bạn, như chúng tôi nhiều lần cảnh báo.
Khí cười N2O là nhóm chất gây nghiện thuộc nhóm gây ảo giác.
Có xu hướng tăng liều và người dùng có thể bị phụ thuộc và bị nghiện tương tự như là heroin.
Việc hít khí cười quá mức còn có thể gây ngộ độc.
Tuy nhiên, điều đáng nói là mặc dù cơ quan chức năng thường xuyên ra quân.
Kiểm soát việc mua bán sản xuất.
Kinh doanh khí cười, nhưng số đối tượng vi phạm vẫn lén lút.
Tìm mọi cách để đưa khí cười vào nội thành, đến tận các cơ sở vui chơi giải trí.
Những vụ việc được công an các đơn vị địa phương của thành phố Đà Nẵng phát hiện gần đây.
Đang nói lên sự phức tạp của hoạt động này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Đây là hai xe ô tô tải bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu.
Và công an phường Hòa Minh phát hiện khi đang tổ chức giao nhận gần 100 bình khí cười.
Được vận chuyển từ Bắc vào Đà Nẵng. Đáng nói hơn, hoạt động này diễn ra ngay.
Ở trong khu dân cư. Qua làm việc, tài xế Vũ Sĩ Tùng, 36 tuổi, chú tỉnh Bắc Ninh.
Khai nhận có nhận vận chuyển cho một chủ hàng không rõ lai lịch ở Hà Nội. Người ta bảo là chờ trở về trong này thì đấy, tiền cước như này thì em nhận được.
Còn đây là tài xế Nguyễn Quỳnh Anh Ngọc, chú phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng, bị trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn kiểm tra trên tuyến Nam.
Hầm đường bộ Hải Vân.
Phát hiện điều khiển xe ô tô chở 181 bình chứa khí cười loại 12 kg về phân phối.
Giao lại cho các cơ sở kinh doanh giải trí trên địa bàn. Mặc dù từng bị công an thành phố phát hiện.
Và xử phạt nhưng tài xế này vẫn ngựa quen đường cũ.
Không bị cấm, nhưng việc mua bán khí cười buộc có sự quản lý của cơ quan chức năng.
Tất cả các vụ việc bị công an thành phố Đà Nẵng phát hiện và làm rõ trong thời gian qua đều.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Đáng nói hơn, các đối tượng thường ngụy trang dưới.
Dạng bình khí y tế hay chọn những khu vực nằm sâu trong khu dân cư để tổ chức giao dịch mua bán.
Gây nhiều khó khăn cho cơ quan công an.
Để đấu tranh làm rõ hành vi của các đối tượng nêu trên.
Thì đã mất một thời gian rất là dài nắm tình hình.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo phòng, đơn vị sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác.
Rà soát nắm tình hình địa bàn, kịp thời phát hiện xử lý nhiều hành vi vi phạm pháp luật.
Để chặn đứng nạn kinh doanh khí cười nói trên.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân, nhất là giới trẻ, cần nhận thức đúng đắn.
Về tác hại của các chất gây nghiện, có thái độ quyết liệt và ý thức đến cùng.
Nhằm bảo vệ sức khỏe của chính bản thân mình.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã cho biết ra quyết định tạm giữ hình sự.
Năm nghi can trong nhóm đã ẩu đả và phá hỏng tài sản trên đường Lý Thường Kiệt.
Phường Xuân An để điều tra xử lý về hành vi cố ý gây thương tích và làm hư hỏng tài sản.
Các nghi can bị tạm giữ gồm Nguyễn Thế Anh 30 tuổi, Trần Anh Trung 38 tuổi.
Trần Trung Tín, 27 tuổi.
Tức Tín Heo, Trần Đức Duy 25 tuổi và Trần Hoàng 29 tuổi đều ngụ tại thành phố Long Khánh.
Trước đó, như INTV đã đưa tin, sự việc xảy ra vào chiều ngày 30 tháng 4 trước quán karaoke.
Hân Linh trên đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An, gần 10 người thuộc hai nhóm.
Một nhóm đi ô tô, một nhóm đi xe máy vào quán hát. Khi ra về, nhóm đi xe máy và nhóm đi ô tô.
Bốn người không nhường đường nhau trên đường Lý Thường Kiệt. Nhóm đi ô tô yêu cầu nhóm đi xe máy.
Né đường cho đi và nhóm đi xe máy yêu cầu ngược lại.
Tới lời qua tiếng lại. Không tìm được tiếng nói chung, hai nhóm đã xảy ra hỗn chiến.
Khiến ba người trong nhóm đi ô tô bị đánh gục giữa đường.
Thái Như Thịnh, chú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa bị công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ.
Về hai tội cướp tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nạn nhân trong vụ án này là Trần Văn Hết, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và là một tài xế lái xe taxi.
Đêm ngày 21 tháng 4, Thịnh thuê taxi do anh Hết làm tài xế.
Trở từ thành phố Hồ Chí Minh về Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tuy nhiên, khi chạy xe đến khu vực thuộc thị trấn Tân Hiệp, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Thì Thịnh yêu cầu anh Hết dừng xe để đi vệ sinh.
Lúc này anh Hết cũng xuống xe thì bất ngờ bị Thịnh rút súng ra khống chế để cướp chiếc xe.
Khi nạn nhân truy hô thì Thịnh liền nổ hai phát súng làm anh Hết bỏ chạy.
Sau đó Thịnh lái xe đến nhà người thân.
Đến trưa cùng ngày, Thịnh đã đến công an huyện An Minh đầu thú.
Đồng thời giao nộp chiếc xe ô tô vừa cướp được và một khẩu súng quân dụng cùng 10 viên đạn.
Công an tỉnh Bình Phước ngày hôm nay vừa phối hợp với công an thị xã Phước Long.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một nam công nhân.
Nạn nhân được phát hiện tử vong bất thường khi đang đứng hấp hạt điều tại xưởng điều.
Nạn nhân là anh Phan Văn Tài, 45 tuổi, quê ở huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Là công nhân xưởng sản xuất điều Thành Tài.
Vào khoảng 19 giờ tối ngày 3 tháng 5, chủ xưởng Điều Thành Tài đến khu vực hấp hạt điều của xưởng.
Thì phát hiện anh Tài đang đứng gục đầu xuống đất bất động.
Thấy có điều bất thường, chủ xưởng điều hô hoán một số công nhân khác ở phòng trọ gần đó.
Chạy lại đỡ anh Tài nằm xuống.
Tuy nhiên, khi mọi người kiểm tra thì phát hiện nam công nhân này đã tử vong từ lúc nào không biết.
Nên trình báo cơ quan công an.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục khám nghiệm điều tra.
Vào sáng ngày 4 tháng 5, Ban An toàn giao thông tỉnh Đắk Nông cho biết nạn nhân thứ ba.
Trong vụ tai nạn giao thông xe khách tông liên hoàn hai xe máy đã tử vong.
Nạn nhân là chị Đỗ Thị Vinh, 46 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 3 tháng 5, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Đắc Gần, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Chiếc xe ô tô khách mang giường nằm do tài xế Lê Văn Trung điều khiển.
Lưu thông theo hướng tỉnh Đắk Lắc đi Đắk Nông.
Khi xe đến địa điểm trên, xe khách lấn làn vượt ẩu và tông vào hai xe máy do anh Đặng Văn Vĩ điều khiển.
Và xe máy do anh Đỗ Văn Nghĩa chở theo chị Đỗ Thị Vinh đang lưu thông theo hướng ngược lại.
Sau đó tông sập một phần ngôi nhà gỗ bên đường rồi mới dừng lại.
Hậu quả của vụ tai nạn làm anh Vĩ tử vong tại chỗ.
Anh Nghĩa tử vong tại bệnh viện và chị Vinh bị thương nặng nhưng đến sáng nay đã không qua khỏi.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn, trên xe khách có 45 hành khách nhưng rất may không có ai bị thương.
Tại hiện trường, hai xe máy bị tông bể nát, xe khách hư hỏng phần đầu, nằm bên trái đường.
Một xe chở dầu tự bốc cháy, vệt dầu sau đó loang ra đường và cháy lan hàng chục mét trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Đoạn qua thành phố Tân An. Vụ hỏa hoạn xảy ra tại km 37 500 trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương thuộc tỉnh Long An.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 12 h 45 phút ngày 4 tháng 5.
Nam tài xế khoảng 40 tuổi lái xe tải trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương hướng Tp Hcm về miền Tây.
Khi đến địa điểm trên thì xe tải bất ngờ bốc cháy, lúc này dầu nhớt từ xe tải tràn xuống đường cháy ngùn ngụt.
Nhiều ô tô phải dừng trên cao tốc và chạy lùi khỏi hiện trường tránh vụ hỏa hoạn.
Khói đen từ vụ cháy bốc cao hàng trăm mét, trước mắt chưa ghi nhận thương vong về người.
Cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại. Cảnh sát giao thông sau đó đã tạm thời chặn cao tốc Tp Hcm theo hướng đi Trung Lương để phong tỏa.
Đến 13 h 30 phút, đám cháy đã được dập tắt.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai là đối tượng Nguyễn Văn Chính, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà My, xã Thái Nguyên, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, cao 1m67 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới đuôi lông mày trái. Và đối tượng Phan Láo Lở, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngải Trồ, xã A Mú Sung, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, bị công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi ở đuôi lông mày trái. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông.